Nhưng Nguyễn Văn Thắng đưa trước cho Đỗ Văn Thắng 6 triệu, số tiền còn lại hẹn là sẽ đưa sau.
Sự việc chỉ có vậy. Đỗ Văn Thắng khai nhận hoàn toàn là không biết gì về nguồn gốc của chiếc xe và chiếc điện thoại. Kiểm tra lại cái quan hệ thì Thắng này không quan hệ với nạn nhân, mà Thắng này chỉ.
Là người ở trong người Tiên Lãng thôi, nhưng mà sinh sống và lấy vợ và sinh sống ở Hải Phòng và không có một cái quen biết gì với nạn nhân. Cho nên là cái căn cứ vào cái việc đấy thì mình mới xác định là lời khai của Thắng về Thùy là có căn cứ. Sau 48 giờ nỗ lực điều tra phá án, với manh mối là chiếc xe máy của nạn nhân được cầm cố qua tay hai người.
Vũ Thế Thùy là người đưa điện thoại và chiếc xe máy của nạn nhân cho Đỗ Văn Thắng.
Ai mới là hung thủ thật sự?
Lần theo lời khai của Đỗ Văn Thắng và Nguyễn Văn Thắng.
Cơ quan điều tra đã tìm ra vị khách mua chiếc.
Điện thoại Oppo. Người này tình nguyện mang chiếc điện thoại lên công an huyện Tiên Lãng giao nộp.
Qua kiểm tra, cơ quan điều tra xác nhận chiếc điện thoại Oppo này đúng là điện thoại của nạn nhân.
Thời điểm trước khi xảy ra vụ án, một trong số những người đã liên hệ với nạn nhân có cả số máy của Vũ Thế Thủy.
Cử lực lượng trinh sát điều tra rất sâu về đối tượng Thùy.
Lai lịch của Thùy thì chúng tôi được cung cấp và.
Thì Thùy là đối tượng cũng ở địa bàn huyện Tiên Lãng.
Cái xã gần với xã của nạn nhân.
Thì có mối quan hệ với nạn nhân, một chút xíu mối quan hệ nạn nhân thông qua chị gái của nạn nhân.
Và đối tượng Thùy này, chúng tôi qua tìm hiểu thì phát hiện đối tượng thường xuyên hoạt động ở địa bàn Móng Cái.
Mà thời gian gần đây, đặc biệt là cái thời gian xảy ra vụ án thì Thùy có mặt ở huyện Tiên Lãng.
Thì đây là những cái thông tin hết sức quan trọng mà chúng tôi cần phải xử lý và tập trung làm rõ bằng được về nhân thân lai lịch của đối tượng Thùy.
Căn cứ vào lời khai của Đỗ Văn Thắng, Vũ Thế Thùy chính là người đưa cho Thắng chiếc xe máy và điện thoại của nạn nhân nhờ đi cầm cố.
Xác định có thể Thùy là người liên quan trực tiếp đến vụ án.
Cơ quan điều tra đã truy tìm khẩn cấp Vũ Thế Thủy.
Tuy nhiên thời gian đó Thủy không có mặt tại địa phương.
Điện thoại không liên lạc được.
Không ai biết Thủy đi đâu.
Một người quen của Thùy cho biết, hai hôm trước có thấy Thùy đi cùng với một người bạn rất thân của Thùy, tên là Phạm Xuân Trường, ở xã Tiên Minh.
Hai người đi đâu thì người này cũng không rõ. Có một cái nguồn thông tin là Trường.
Và một nam thanh niên đã đến một cái cửa hàng thuê xe tự lái và thuê một chiếc xe, một người lái xe này là chở đi.
Nhanh chóng chúng tôi đã xác định được cái cửa hàng đấy và gặp được cái chủ phương tiện.
Thì xác minh nhanh thì chủ phương tiện có xác định là chiều ngày 11 là có chở hai nam thanh niên.
Qua cho xem ảnh Trường và Thùy thì xác nhận đúng là hai nam thanh niên này là Trường và Thùy đi ra ngoài Móng Cái, Quảng Ninh.
Rất có thể.
Người đi cùng Phạm Xuân Trường đến cửa hàng cho thuê xe du lịch là Vũ Thế Thủy.
Trao đổi với chủ cửa hàng cho thuê xe, anh này cho biết đúng là anh đã đưa hai thanh niên đi Móng Cái và vừa trở về.
Cho người lái xe xem ảnh Thùy và Trường thì anh lái xe xác nhận chính là hai người này đã vào thuê anh trở đi Móng Cái.
Ngoài ra người lái còn cho biết một thông tin vô cùng quan trọng.
Đó là trên đường đi, Trường và Thùy có nhờ anh trở đến một tiệm vàng.
Một trong hai người nói rằng vào đó để bán một ít vàng.
Sau đó anh lái xe đã đưa hai người này vào tiệm vàng ở xã Quảng An, huyện Tâm Hà, tỉnh Quảng Ninh để bán vàng.
Sau đó mới đi Móng Cái.
Sau khi đến Móng Cái, chỉ có một người ở lại, còn người kia trở về cùng anh.
Người lại là Vũ Thế Thùy, người về cùng với anh lái xe là Phạm Xuân Trường. Sự cung cấp của người.
Trường lại khẳng định rằng là đối tượng không phải là đối tượng gây ra cái vụ việc trên, mà đối tượng chỉ là người giúp sức đưa đối tượng Thùy vượt biên để trốn, mà Thùy mới là đối tượng gây án.
Bởi vì sao? Vì Thùy đã kể cho Trường nghe là quá trình xảy ra vụ việc là Thùy giết nạn nhân, sau đó mới nhờ Trường trở ra thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh để vượt biên sang Trung Quốc bỏ trốn.
Lo sợ bị bắt, Thùy đã nhờ Trường bắt mối cho mình trốn sang Trung Quốc để lánh nạn.
Đồng ý giúp bạn, Trường đi thuê xe, đưa Thủy đến Móng Cái. Khi mà Thùy với Trường là ra ngoài nhà Trường ở ngoài Quảng Ninh.
Sau đó là Thùy với Trường là đi ra Móng Cái. Thì Thùy này có hỏi Trường là về cái mối quan hệ để đưa Thùy sang bên kia Trung Quốc bằng đường tiểu ngạch.
Trường có biết quan hệ và dẫn Thùy ra ngoài Móng Cái.
Theo lời khai của Phạm Văn Trường thì Vũ Thế Thủy hiện tại vẫn còn ở Việt Nam.
Và đang chờ cơ hội vượt biên qua các đường mòn lối mở.
Nếu để lỡ cơ hội này, Thùy vượt biên thành công thì vụ án sẽ đi vào bế tắc.
Vì vậy, nhiệm vụ cấp thiết lúc này là truy tìm bằng được Thùy trước khi hắn vượt biên sang bên kia biên giới.
Lúc này thì chúng tôi đã phối hợp với công an thành phố Móng Cái là tung toàn bộ lực lượng.
Để xác minh các chủ đò có thể đưa được đối tượng.
Thủy sang Trung Quốc.
Thế thì lúc này có cái nguồn tin quan trọng là một nam thanh niên là cũng đã liên hệ với một số chủ đò.
Để đưa sang bên kia biên giới.
Nhưng mà tuy nhiên là ngày hôm đấy là chúng nó chưa thống nhất được về mặt giá cả.
Cho nên là chủ phương tiện là chưa đưa được cái nam giới lên.
Và cho một số chủ đò nhận dạng qua ảnh.
Xác định đấy đúng là đối tượng Thùy.
Từ thông tin của một số người tại bến sông Cơ Long cung cấp, cho thấy Thùy cũng rất cảnh giác.
Hắn không hẹn giờ cụ thể sẽ đi mà chỉ chung chung là sẽ đến.
Xác định đây là con đường duy nhất thì có thể vượt biên.
Lực lượng của ta đã mai phục toàn bộ khu vực này.
Thùy không thể có cơ hội vượt biên như mong muốn của hắn.